Từ các vụ việc ma túy trôi giạt trên biển gần đây.
Càng cho thấy đã diễn ra hoạt động mua bán vận chuyển trái phép ma túy diễn ra trên biển với số lượng lớn.
Trong đó, tuyến đường biển qua khu vực biển miền Trung và phía Nam được nhận định là cung đường vận chuyển ma túy của các tổ chức phạm tội quốc tế.
Trong 5 ngày, người dân thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện nhiều gói nghi ma túy cocaine trôi giạt vào bãi biển Vũng Tàu với số lượng hơn 40 kg.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 29 tháng 3 năm 2024, tại khu vực đối diện địa chỉ số 2A Hạ Long, phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Ông LVH phát hiện một bao tải màu trắng nằm trên bờ biển.
Ông Hát mở bao tải ra xem thì phát hiện bên trong có các gói hình chữ nhật.
Khi mở thử ra một gói, ông Hát phát hiện bên trong các gói có chứa chất bột màu trắng, nghi là ma túy.
Ông Hát đã đến công an phường 2 để trình báo.
Công an phường 2, công an thành phố Vũng Tàu và các đơn vị chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Kiểm tra bên trong bao tải có 21 gói hình chữ nhật, mỗi gói có trọng lượng khoảng 1 kg, bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là cocaine.
Công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, niêm phong số tăng vật trên phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, ngày 27 tháng 3 năm 2024, Công an thành phố Vũng Tàu kiểm tra một phòng trọ ở đường Đô Lương, phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn, sinh năm 1983, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, đang tàng trữ một gói ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là cocaine có khối lượng khoảng 1 kg.
Tuấn khai nhận ngày 25 tháng 3, một người quen kể đã thấy một bao tải nằm trên bờ biển thuộc khu vực phường 10.
Thành phố Vũng Tàu và chở Tuấn ra bãi biển chở bao tải về.
Trước khi về, Tuấn đã ngụy trang bao tải để tránh bị phát hiện.
Về đến nhà trọ, Tuấn mở gói ni lông ra và phát hiện bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Đối tượng đã chụp hình lại với mục đích nếu là ma túy sẽ tìm cách bán cho các đối tượng tiêu thụ.
Cơ quan công an đã thu giữ niêm phong toàn bộ 21 gói ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là cocaine nói trên để tiến hành các thủ tục điều tra.
Đây là số lượng tang vật nghi là ma túy.
Cocaine lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nếu không kịp thời phát hiện, số lượng lớn ma túy bị tiêu thụ ra ngoài thị trường sẽ rất nguy hại cho xã hội.
Và với giá thành thị trường hiện nay là khoảng 4,5 triệu đồng trên 1 gam cocaine.
Các đối tượng sẽ thu lợi bất chính về khoảng 94,5 tỷ đồng với số lượng tăng vật như trên.
Đó là chưa kể 21 gói ma túy nghi cocaine phát hiện vào ngày 29 tháng 3.
Trong ngày 31 tháng 3 năm 2024,
Lực lượng chức năng tỉnh Tiền Giang lại tiếp nhận thêm 32 gói hình chữ nhật nghi ma túy.
Được người dân phát hiện trôi giạt vào vùng biển Gò Công.
Vào lúc 20 h 30 phút ngày 31 tháng 3.
Anh NTT, trú tại ấp Ranh Bùn, xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông.
Thông báo cho đồn biên phòng Tân Thành, Bộ đội biên phòng Tiền Giang.
Về việc cha của anh là ông NVH, chú cùng ấp.
Phát hiện một khối hình hộp cuốn băng keo đen một đầu.
Có buộc một đoạn dây.
Màu trắng đen trôi giạt trên biển và được ông Hát kéo vào bờ đê biển.
Sau khi nhận được tin báo của người dân.
Đồn biên phòng Tân Thành báo cáo về Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đồng thời, phối hợp với các lực lượng của địa phương bảo vệ hiện trường, xác minh ban đầu.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng phối hợp giữa Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Tiền Giang mở lớp băng keo đen của khối hình hộp thì phát.
Một túi xách màu xám có quai đeo, bên trong túi xách có chứa 29 hình khối chữ nhật.
Mỗi bánh có trọng lượng khoảng 1 kg, bên ngoài quấn nhiều lớp ni lông màu xám.
Bên trong chứa tinh thể dạng rắn màu trắng nghi là ma túy.
Cùng ngày, vào khoảng 14 giờ 30 phút, trong lúc đi lượm ve chai tại khu vực rừng phòng hộ.
Thuộc ấp Xóm Rẫy, xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Hai người dân phát hiện đã trình báo và giao nộp cho công an xã Kiểng Phước.
Về ba bánh khối hình chữ nhật nghi là ma túy.
Ngay sau đó, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh phối hợp với các lực lượng.
Tiếp tục mở rộng phạm vi tìm kiếm trên tuyến đê biển và khu vực rừng phòng hộ.
Thuộc xã Kiểng Phước, Tân Điền và Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Nhằm kịp thời phát hiện số ma túy còn trôi giạt.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang đã bàn giao toàn bộ tăng vật trên.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Trước đó, trong 2 ngày 29 và 30 tháng 3, tại khu vực ven biển Gò Công.
Đã phát hiện và thu giữ 52 gói hình chữ nhật, mỗi gói có trọng lượng khoảng 1 kg.
Nghi là ma túy loại cocaine.
Như vậy đến nay, tại khu vực Gò Công Đông đã phát hiện 84 gói hình chữ nhật nghi là ma túy.
Hiện lực lượng biên phòng công an tỉnh Tiền Giang đang tiếp tục phối hợp điều tra.
Xác minh làm rõ, đồng thời tổ chức tuyên truyền, kêu gọi người dân.
Nếu phát hiện các vật thể tương tự, kịp thời trình báo giao nộp cho cơ quan công an gần nhất để xử lý theo quy định.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo nếu người dân phát hiện các gói đồ vật nghi là ma túy trôi giạt.
Phải kịp thời trình báo cho cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và chủ động giao nộp.
Cung cấp thông tin có liên quan, không được cất giấu dẫn đến hành vi phạm pháp.
Việc người dân và lực lượng chức năng phát hiện các bọc ni lông chứa ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Không phải là hiếm trong mấy năm gần đây.
Hình như đầu năm 2024, người dân ở khu vực biển Quảng Ngãi đã phát hiện trình báo và giao nộp gần 300 gói cocaine cho cơ quan chức năng.
Trung tướng Nguyễn Văn Viện, Cục trưởng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Từng nhận định trong các vụ việc số ma túy trôi giạt vào bờ biển có nguồn gốc từ nước ngoài.
Tội phạm xuyên quốc gia sử dụng đường biển để vận chuyển đến các nước khác.
Có thể trong quá trình vận chuyển, để đối phó với sự kiểm soát của lực lượng chức năng các nước.
Các đối tượng đã ném ma túy xuống biển để phi tang.
Số ma túy này bị sóng đánh giạt vào nhiều vùng biển gây khó khăn cho lực lượng tuần tra kiểm soát.
Xuất hiện nhiều đường dây, tổ chức tội phạm ma túy lớn trên tuyến biển.
Theo đánh giá của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, do tác động của tình hình tội phạm ma túy ở quốc tế.
Khu vực và trong nước, sự đa dạng và thuận lợi của loại hình vận tải biển.
Cùng với siêu lợi nhuận thu được từ việc buôn bán vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Các tổ chức tội phạm ma túy quốc tế đã chọn đường biển Việt Nam.
Như một cung đường vận chuyển xuyên quốc gia với tính chất mức độ ngày càng gia tăng phức tạp.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy trên tuyến biển ngày càng tinh vi.
Thường xuyên thay đổi, nhất là trong khâu cất giấu, vận chuyển, giao nhận.
Cũng như cách thức trao đổi thông tin mua bán ma túy.
Như trộn, cất giấu ma túy và các loại hàng hóa hợp pháp.
Để ngụy trang vận chuyển ma túy qua nhiều cảng biển, nhiều quốc gia.
Sử dụng nhiều phương tiện, tàu thuyền khác nhau để vận chuyển, tàu cá, tàu chở hàng, tàu cải hoán.
Gần đây, qua việc bắt giữ khám xét các tàu cá nước ngoài.
Nghi vấn liên quan đến ma túy cho thấy các đối tượng đường dây tội phạm ma túy nước ngoài.
Thường thuê người đóng hàng giao dịch qua mạng xã hội, sử dụng các tàu đánh cá xa bờ.
Không cắm cờ quốc tịch, không bật định vị AIS để vận chuyển.
Giao nhận ma túy ở các tọa độ thống nhất trước trên biển.
Việc giao nhận ma túy được thực hiện vào ban đêm.
Khi thời tiết xấu. Đây có thể đánh giá là thủ đoạn mới của tội phạm ma túy quốc tế hoạt động trên biển.
Cùng với đó, điều khiển nhiều tàu không chở hàng hóa, không đánh cá để đánh tín hiệu.
Nếu an toàn sẽ triển khai việc vận chuyển ma túy.
Từ các vụ việc ma túy trôi giạt trên biển gần đây.
Cho thấy đã diễn ra hoạt động mua bán vận chuyển trái phép ma túy diễn ra trên biển với số lượng lớn.
Ma túy trôi giạt cũng có sự khác biệt so với các năm trước.
Các năm trước, ma túy chủ yếu là ở dạng tổng hợp.
Như dạng đá, năm nay là cocaine.
Do vậy, có thể nhận thấy tuyến đường biển qua khu vực biển miền Trung và phía Nam.
Là cung đường vận chuyển ma túy của các tổ chức tội phạm quốc tế.
Hiện nay, công tác phòng chống tội phạm ma túy trên biển gặp nhiều khó khăn.
Xuất phát từ nhiều nguyên nhân chủ quan, khách quan.
Trong đó, đặc thù địa bàn địa hình trên biển rất rộng, hơn 1 triệu km hai.
Diễn biến thời tiết phức tạp, điều kiện địa hình trống trải.
Rất khó để ngụy trang tiếp cận các tàu thuyền nghi vấn.
Và triển khai các nội dung công tác nghiệp vụ cơ bản trên biển.
Bên cạnh đó, quân số của lực lượng chuyên trách phòng chống tội phạm ma túy cảnh sát biển.
Còn rất mỏng, kinh nghiệm đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển có mặt còn hạn chế.
Trong khi đó, phải quản lý cả vùng biển rộng lớn, phức tạp.
Ngoài ra, nếu thiếu thông tin về đường dây, đối tượng phạm tội về ma túy.
Đặc biệt là thông tin về đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia liên quan đến tuyến biển.
Dẫn đến khó khăn trong việc triển khai các biện pháp công tác nghiệp vụ cơ bản.
Và xác lập các chuyên án, vụ án đấu tranh trên biển.
Vì vậy, việc thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy trên tuyến biển.
Rất cần có sự phối hợp hiệu quả và chia sẻ thông tin giữa các lực lượng công an.
Cảnh sát biển, bộ đội biên phòng và hải quan, cũng như cấp ủy chính quyền địa phương các cấp.
Tỉnh thành phố ven biển, các nước có vùng biển giáp ranh, các tổ chức quốc tế.
Tại Việt Nam, dù loại ma túy này hầu như không xuất hiện, không được sử dụng.
Nhưng Việt Nam nằm trong khu vực có vị trí địa lý thuận lợi để trung chuyển ma túy.
Tới Australia và các nước châu Á có nhiều người sử dụng cocaine như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Vì vậy tiềm ẩn nhiều nguy cơ bị tội phạm tiếp tục lợi dụng.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau